Tin tụ tập tại địa bàn Cầu Hậu, xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh, Hà Nội có dấu hiệu hoạt động phạm tội.
Công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã tập trung lực lượng theo dõi và ra quân trấn áp.
Chỉ trong một đêm đã bắt gọn nhóm đối tượng này.
Chúng chính là một băng cướp tuổi teen rất nguy hiểm khi đang dàn trận cướp tài sản của các tài xế taxi trên địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Tuy ít tuổi nhưng âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội của bọn chúng thì người lớn cũng phải giật mình.
Cầu Hậu, xã Huy Nỗ, huyện Đông Anh, Hà Nội không phải là địa danh nổi tiếng trên địa bàn huyện Đông Anh.
Nhưng thời gian gần đây, nó bỗng nổi danh theo nghĩa không tốt.
Đó là cứ vào chập tối lại xuất hiện một đám thanh niên choai choai, tụ tập ngồi với nhau thâu đêm suốt sáng.
Những hình ảnh đó đã gợi nên cho nhiều người dân tại nơi đây không ít hoài nghi.

Những thông tin về đám thanh niên tụ tập đã lan ra khỏi vị trí chiếc cầu hậu xã Huy Nỗ.
Và đến tai rất nhiều người trên địa bàn huyện Đông Anh.
Nên sự lo lắng của người dân, nhất là những người hay đi qua khu vực này, đặc biệt là đám con gái mới lớn, là không tránh khỏi.
Từ những thông tin ban đầu của người dân, các trinh sát công an huyện Đông Anh đã tiếp cận đám thanh niên này.
Tuy nhiên các trinh sát phải xử lý tình huống khá nhạy cảm.
Nhóm thanh niên này tụ tập ở một nơi hoang vắng.
Nếu lực lượng công an ra nắm bắt tình hình và giải tán đám đông thì không khó.
Nhưng không thu lại kết quả gì.
Vì chưa chắc chắn đám thanh niên này đã thực hiện hành vi phạm tội tại nơi này.
Mà chúng có thể bàn tính ở đây nhưng lại thực hiện hành vi phạm tội ở nơi khác.
Hơn nữa, nếu chúng đang chuẩn bị hoạt động phạm tội thì khi thấy động là chúng thu mình chuyển hướng nhằm đối phó với cơ quan công an điều tra.
Quan trọng là làm sao phải tiếp cận để nắm rõ được nội dung của trao đổi của chúng.
Xem chúng có mưu mục đích gì.
Vì thế cho nên hàng loạt phương án tiếp cận đã được đưa ra.
Lãnh đạo công an huyện Đông Anh đã chỉ đạo nhiều tổ trinh sát vào cuộc.
Theo dõi quy luật hoạt động của nhóm thanh niên này, các trinh sát phát hiện sau buổi trò chuyện, trao đổi.
Từng nhóm từ 2-3 người rời khỏi địa bàn, phóng xe lòng vòng trên tất cả các tuyến phố trung tâm Hà Nội và ở cả những địa bàn giáp danh.
Đặc biệt, bọn chúng thường xuất hiện ở gần những điểm đỗ xe taxi để bàn luận.
Ngắm nhìn. Kết thúc cuộc hành trình, chúng lại phóng xe về chân cầu Hậu ăn uống bàn bạc.
Các trinh sát cũng lưu động theo dõi xem chúng đi đâu và làm gì.
Qua đó có cơ sở để đánh giá chi tiết, chính xác của đám thanh niên này.
Liệu chúng có thực hiện hành vi phạm tội hay không và thực hiện như thế nào?
Có ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương hay không?
Để hóa giải những chuỗi hành động phức tạp của đám thanh niên tại cầu Hậu.
Hóa giải về sự hoài nghi, tránh hoang mang trong dư luận.
Sau khi có nguồn tin từ quần chúng nhân dân cung cấp và nguồn tin từ các trinh sát thu thập được.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã tổ chức một cuộc họp án.
Sau khi mà chúng tôi được tin báo của quần chúng nhân dân về xuất hiện một cái nhóm đối tượng.
Ở một khu vực tương đối là hẻo lánh.
Và cái nhóm đối tượng này tụ tập có cái dấu hiệu bất thường.
Chúng tôi đã tổ chức cho trinh sát kiểm tra và thấy là cái dấu hiệu để cho thấy đây là một cái nhóm tội phạm.
Khả năng sẽ là gây án nghiêm trọng và manh động.
Chính vì vậy chúng tôi tổ chức chỉ đạo cán bộ chiến sĩ bám sát.
Và theo dõi chặt chẽ mọi di biến động của đối tượng.
Từ quan điểm thống nhất với ý chí quyết tâm.
Công an huyện Đông Anh đã phân công bố trí hàng chục mũi trinh sát.
Để theo dõi với chiến thuật vừa công khai vừa bí mật.
Với vai trò là đơn vị mũi nhọn đấu tranh với các loại tội phạm trên địa bàn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Được phân công nhiệm vụ là đơn vị chủ công.
Phối hợp với các lực lượng khác để thực hiện nhiệm vụ.
Một thông tin mới đến với các trinh sát.
Vào tối đầu tháng 10 của năm 2000.
Đám thanh niên lại xuất hiện tại cầu Hậu như thường lệ.
Sau khi trao đổi nhanh, đúng 19 h 30 phút ngày 1 tháng 10 năm 2012.
Thanh niên rời cầu Hậu và bắt xe buýt từ xóm Thượng, xã Uy Lỗ, Đông Anh.
Sang cổng trường Đại học Quốc gia.
Tại số 144 đường Xuân Thủy, Cầu Giấy, Hà.
Như công việc bàn bạc đã thành công hay như có người lạ theo dõi.
Mà đám thanh niên thỉnh thoảng lại chuyển hướng đến một địa điểm khác.
Thuộc địa bàn quận Cầu Giấy cho kín đáo an toàn hơn.
Mặc cho nhóm đối tượng chúng bàn tán di chuyển.
Nhưng mọi biến động của chúng không qua được tầm kiểm soát của các trinh sát.
Qua cái biểu hiện của các đối tượng là thường xuyên gọi điện thoại rồi đi lại.
Và có những.
Khả năng là nghi vấn là sẽ.
Sẽ gây án ở khu vực này.
Thì tôi sẽ đã báo cáo với ban chỉ huy.
Và được ban chỉ huy chỉ đạo là bám sát các đối tượng.
Theo dõi mọi hành vi để đến cùng.
Nếu như các đối tượng có biểu hiện hoạt động phạm tội.
Thì báo cáo để ban chỉ huy.
Đội hình sự ban chỉ huy.
Huyện chỉ đạo trực tiếp lên phương án đấu tranh.
Bất ngờ từ trong nhóm này.
Một thanh niên nhỏ con tỏ ra có vai trò quan trọng đứng dậy.
Gọi điện thoại và chỉ trỏ vào thành viên khác.
Để bố trí những đội hình phù hợp.
Tất cả đều răm rắp nghe theo.
Sự phân công bố trí được lắp ráp.
Đám thanh niên tự phân nhóm và tỏa đi các mũi.
Các trinh sát vẫn không rời mắt.
Để không bỏ sót những chi tiết dù là.
Nhỏ nhất từ đám thanh niên này.
Ba thanh niên đứng vào một gốc cây.
Sau đó một taxi của hãng taxi Mỹ Đình, Hà Nội đến đón.
Một thanh niên ngồi ghế phụ phía trước.
Chỉ đường cho tài xế đi về thị trấn Đông Anh, huyện Đông Anh.
Đi được một đoạn, nhóm này lại bảo tài xế hướng.
Về xã Thụy Lâm, huyện Đông Anh rồi.
tại đây tài xế đã đưa tài xế về xã thụy lâm huyện đông anh
Tại đây họ bảo tài xế cho mượn điện thoại di động.
Để gọi cho bạn rồi tiếp tục lý do.
Để điều xe đến thôn Cầu Gạo, xã Yên Phụ, Yên Phong, Bắc Ninh.
Đây là một nơi rất hoang vắng.
Xa địa bàn dân cư và ít người qua lại.
Đến giai đoạn này của cái chuyên án này.
Thì chúng tôi đã cơ bản xác định được.
Ý thức của cái nhóm tội phạm.
Và ý đồ của chúng để thực hiện hành vi phạm tội.
Nhưng để có chứng cứ cụ thể.
Đề xuất ban chỉ huy phá chuyên án.
Thì chúng tôi còn tiếp tục cần tiếp tục đồng hành.
Cùng với các đối tượng trong giai đoạn tiếp theo.
Cũng như nhóm người thứ nhất.
Nhóm thứ hai có ba người đứng ở cổng bến xe Mỹ Đình.
Đón xe taxi của hãng taxi Sao Hà Nội.
Nhóm này yêu cầu tài xế trở về khu đô thị Sentra.
Gần cầu Thăng Long đến cổng khu đô thị Centra.
Người thanh niên gọi điện thoại cho bạn gái để rủ đi chơi.
Nhóm thanh niên này lại yêu cầu tài xế chuyển hướng.
Về ngã tư xã Nam Hồng, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Để đón bạn gái.
Khi đón được bạn gái, chúng lại lấy lý do sang Bắc Ninh.
Để giải quyết công việc gia đình.
Lúc này anh tài xế có sự e ngại và không muốn đi.
Nhưng đám thanh niên khuẩn khoản động viên tài xế.
Cứ yên tâm là sẽ trả tiền sòng phẳng.
Xe lòng vòng hàng mấy tiếng đồng hồ từ trung tâm Hà Nội.
Qua hàng chục địa điểm phức tạp.
Khác nhau và chiếc taxi cũng hướng đúng đường đi.
Của nhóm thứ nhất.
Sau khi bám sát, nắm tình hình hai nhóm đi trên.
Những chiếc taxi và đến cùng một điểm là.
Thôn Cầu Gạo, xã Yên Phụ, huyện Yên Phong, Bắc Ninh.
Các trinh sát ở hai tổ đã thông tin cho nhau.
Những đặc điểm và hành động của hai nhóm này.
Càng đến cuối cuộc hành trình, đám thanh niên này.
Lại càng có những hành động lạ.
Nhóm cuối cùng gồm 3 tên đứng ở đường Hồ Tùng Mậu.
Với một chiếc taxi đang chạy trên đường.
Rồi chúng cũng phân công bố trí nhiệm vụ như hai nhóm trên.
Và chỉ hướng cho tài xế về huyện Đông Anh.
Nhưng khác với hai nhóm trước là không điều xe về Bắc Ninh.
Mà điều thẳng xe về thôn Phúc Lộc, xã Uy Lỗ, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Về đến khu vực tối nhất.

Thanh niên yêu cầu lái xe dừng lại.
Khi xe dừng lại ít phút, đám thanh niên bao vây chiếc xe.
Đúng lúc đó một thanh niên mang chiếc máy vi tính đưa cho đám thanh niên này.
Ba mối đồng hành cùng ba mũi thanh niên.
Với những chiếc taxi vội vã, luồn lách trong đêm khuya vắng.
Thấy càng ngày càng biểu hiện bất thường.
Để không mất dấu vết, công an huyện Đông Anh tiếp tục đẩy cấp độ điều.
Thêm các lực lượng để hỗ trợ nắm tình hình chặt chẽ hơn.
Từ nhận định của lãnh đạo huyện Đông Anh, Hà Nội.
Một lực lượng đủ mạnh với tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Cùng các trang thiết bị công cụ hỗ trợ được trang bị sẵn sàng đầy đủ để ra quân.
Để hỗ trợ ba nhóm trinh sát nắm tình hình, ba nhóm thanh niên đi taxi trong đêm.
Trở lại nhóm thanh niên thứ nhất.
Chúng điều xe đến thôn Cầu Gạo, xã Yên Phụ thuộc huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nơi đây vốn rất hoang vắng và đêm khuya nên hầu như không có người qua lại.
Hành vi phạm tội của chúng đã được bộc lộ.
Đúng như nhận định của trinh sát là bọn chúng tiến hành cướp tài sản của các tài xế taxi.
Một thanh niên trong nhóm không thể chờ đợi lâu hơn nữa, yêu cầu tài xế dừng lại quát lớn.
Mày có tiền không? Đưa đây.
Tài xế choáng váng mở cửa xe phóng vội và chạy thật nhanh.
Nhưng không để miếng mồi ngon chạy khỏi tầm tay.
Nên bọn chúng cũng mở bật cửa xe lao ra và đuổi.
Khi bắt được tài xế, bọn chúng khống chế và uy hiếp, làm người lái xe không còn khả năng chống cự.
Lúc này tài xế buộc phải van xin và làm theo yêu cầu của chúng.
Chúng lấy toàn bộ số tiền và tài sản của tài xế có trong người để tận dụng tối đa chiến lợi phẩm.
Chúng không quên quay lại xe lục soát truy vấn anh Tài.
Khi nhóm thứ nhất thực hiện hành vi cướp xong thì nhóm thứ hai điều xe taxi vào tới.
Nhóm thứ nhất để một tên khống chế tài xế.
Còn hai tên cùng ba tên ở nhóm thứ hai tập trung tấn công tài xế của chiếc xe vừa lao tới.
Một tên trong nhóm thứ hai nói tài xế ra khỏi xe và hô các tên khác vào làm luật.
Sau đó một tên hất hàm.
Bọn tao không có tiền trả.
Mày cho bọn tao xin cuốc xe này.
Mày có bao tiền cũng đưa nốt cho bọn tao.
Đừng để hậu quả xảy ra.
Rồi chúng tấn công.
Cuộc rượt đuổi và hành hung tài xế của nhóm cướp diễn ra rất hung tợn.
Ngay sau khi thực hiện cùng lúc hai vụ cướp, lấy hết tài sản rồi bọn chúng lôi tài xế vào gần nhau để hành hung.
Phán đoán lúc này bọn chúng có thể ra tay hành động hoặc là đánh các tài xế.
Gần trọn một đêm đi qua hàng trăm tuyến phố, hàng chục cung đường cũng như những cuộc vây bắt các đối tượng.
Thực hiện hành vi cướp tài sản của các tài xế taxi của công an huyện Đông Anh đã thành công trọn vẹn.
Các đối tượng phạm tội đều bị bắt gọn và đưa về cơ quan công an.
Cơ quan công an đã xác nhận trong 9 đối tượng tham gia băng cướp thì đối tượng nhiều tuổi nhất mới 19 tuổi.
Và ít tuổi nhất là 16.
Trong khi đó, bốn đối tượng có thành tích bất hảo trong quá khứ đã từng có quyết định đưa đi trường giáo dưỡng.
Và đã có tiền án tiền sự gồm Lê Đình Công, Nguyễn Văn Chiến, Vũ Đình Long, Đào Duy Tùng.
Chúng khai nhận với cơ quan điều tra là để thành lập được một băng nhóm đông thế này.
Chúng đã chuẩn bị và tính toán khá lâu.
Trong đó chủ công là Lê Đình Công, sinh năm 1996, ở xã Quy Lỗ, Đông Anh, Hà Nội.
Và cũng coi như đại ca của băng cướp.
Sau khi ra khỏi trường giáo dưỡng vào năm 2010, Lê Đình Công tiếp tục lang thang.
Sau đó Công nghĩ ra việc liên hệ với các bạn cùng một thời trong trường giáo dưỡng.
Để lập thành băng cướp với ý định thực hiện hành vi phạm tội.
Sau khi thu gom được 4 tên, nhóm này tiếp tục vận động được 5 tên nữa.
Khi có đủ số người để có thể trở thành một băng cướp.
Thì chúng bắt tay vào việc bàn mưu tính kế đi cướp.
Lê Đình Công chỉ đạo mỗi nhóm cướp sẽ có.
Một thủ lĩnh để quyết định mọi việc.
Khi cướp thành công cũng như bại lộ, đặt cho mỗi nhóm một biệt danh để thực hiện sức mạnh.
Sau khi bàn bạc hàng tháng trời tại cầu Hậu, đến khoảng 22 h 30 phút ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Các đối tượng đi đến thống nhất thực hiện hành vi phạm tội cướp tài sản.
Công nói, anh em mình nghèo quá phải hành động thôi.
Mai anh em mình bắt xe buýt từ cầu Hậu sang trung tâm Hà Nội.
Sau đó bắt xe taxi điều đến.
Khu vực vắng vẻ để cướp tài sản.
Cả bọn nhất trí, tối ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Bọn chúng sang trường Đại học Quốc gia Hà Nội thực hiện kế hoạch.
Sau khi chúng tôi đã bắt giữ đối tượng và khai thác ban đầu với cái tài liệu chứng cứ như vậy.
Về mặt đánh giá về tính chất của vụ án thì xác định là đây là một băng nhóm tội phạm gây án nghiêm trọng.
Và có cái sự câu kết chặt chẽ.
Nó thể hiện cái chỗ trước khi gây án thì các đối tượng có cái sự phân công vai trò cụ thể.
Chuẩn bị công cụ phạm tội.
Thế và có cái động cơ mục đích rõ ràng, chuẩn bị địa điểm nhằm vào đối tượng cụ thể để thực hiện hành vi phạm tội.
Thế và trong cái quá trình thực hiện hành vi phạm tội thì các đối tượng sử dụng cái hung khí nguy hiểm và tấn công một cách quyết liệt.
thế và trong cái quá trình thực hiện hành vi phạm tội thì các đối tượng sử dụng cái hung khí nguy hiểm và tấn công cách quyết liệt

Khi tiếp cận được những taxi, ban đầu chúng nói chở đến những địa điểm rõ ràng để lái xe taxi không nghi ngờ.
Trên đường đi chúng lại viện nhiều lý do và tình huống hợp lý nhằm mục đích đánh lạc hướng nghi ngờ của tài xế.
Khi tài xế tuyệt đối tin tưởng thì tiếp tục điều taxi đi tiếp, càng đi xa số tiền cước càng nhiều.
Biết là có thể nguy hiểm đến tài sản, tính mạng.
Nhưng dừng lại thì sợ mất tiền nên tài xế đành phải đi tiếp theo chỉ dẫn của bọn cướp.
Khi đến địa điểm hợp lý, bắt đầu chúng ra tay hành động.
Nếu lái xe không chấp hành, chúng sẽ ra tay hạ sát.
Điều đặc biệt, nhóm cướp này đã tính toán rất sâu khi chúng chuyển lượng các thành viên.
Chọn mỗi người ở một quê khác nhau.
Taxi đến địa bàn nào, chúng là đất thổ nên thuận lợi cho việc trốn chạy và tẩu thoát.
việc thực hiện hành vi cướp
Cướp của nhóm này là rất nghiêm trọng.
Có thể nói là cái ổ nhóm tội phạm này thì tuổi đời còn rất trẻ.
hầu hết là sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Có những đối tượng thì trên 16 tuổi và dưới 17 tuổi.
Và có thể nói là qua cái phương thức gây án và chúng tôi khám phá vụ án này.
Thì cái phương thức gây án của chúng có thể nói là rất là manh động.
Và nếu mà người lái xe taxi.
Mà chống trả thì cũng không loại trừ đối tượng sẽ gây ra những vụ án có thể nói tính chất là rất là nghiêm trọng.
Trong thực tiễn, trong những năm trước đây trên địa bàn thành phố đã xảy ra.
Đấu tranh thành công vụ án, bắt hàng chục đối tượng trong một đêm.
Đã thể hiện trách nhiệm tập trung và tinh thần vì dân phục vụ của công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Điều thứ nhất đáng nói trong vụ án này là bốn tên đã từng có quyết định đưa đi trường giáo dưỡng.
Trở về địa phương, số còn lại bỏ học và số lang thang đến khi bị công an bắt.
Mà gia đình và chính quyền địa phương vẫn không hề hay biết.
Điều thứ hai, mặc dù chúng đã gây ra những vụ cướp và hành xử rất táo tợn.
Liều lĩnh với lái xe taxi, nhưng khi bị bắt chúng vẫn bình thản, thậm chí cười đùa.
Hành động đó phải chăng là do bản năng của tuổi trẻ hay do chúng biết được.
Với lứa tuổi vị thành niên thì mức án không cao nên chúng không biết sợ.
Qua rất nhiều vụ án do vị thành niên thực hiện phạm tội.
Mọi người đều có chung nhận xét là rất manh động, táo tợn.
Thậm chí có vụ rất tàn bạo, dã man, làm người lớn thì khiếp sợ.
Những người thực hiện chương trình này rất muốn chuyển đến các nhà làm luật.
Để xem xét lứa tuổi vị thành niên được quy định trong luật như thế nào cho hợp lý.
Có giữ nguyên đủ 18 hay hạ xuống ở độ tuổi nào.
Khi có chế tài cụ thể thì chúng ta sẽ có cơ sở xử lý lứa tuổi vị thành niên gây án hợp lý hơn.
Với tình hình tội phạm như hiện nay.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Hành trình qua hàng trăm tuyến phố, hàng chục cung đường để theo dõi.
Truy đuổi và bắt giữ băng cướp tuổi teen dù có gian nan, vất vả.
Nhưng các trinh sát công an huyện Đông Anh cũng không quản ngại.
Bởi cuộc hành trình này cũng chỉ là một trong hàng trăm cuộc hành trình bắt giữ tội phạm.
Để bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Chuyên mục Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân tuần này.
Cũng xin được khép lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.